Mưa vừa mưa to trên diện rộng và kéo dài từ ngày chín đến sáng nay mùng 10 tháng 9 cũng đã gây thiệt hại về giao thông cho tỉnh biên giới Lai Châu.
Hiện nhiều tuyến đường tỉnh lộ tại các huyện Mường Tè, Tân Uyên, Sìn Hồ đã xuất hiện sạt lở ta luy dương và lún sụt mặt đường, gây ách tắc giao thông cục bộ cho các địa phương.
Sở Giao thông Vận tải địa phương đã chỉ đạo các đơn vị bảo đảm giao thông, tập trung máy móc phương tiện để thông đường tạm.
Đến 9 giờ sáng nay, các điểm sạt lở trên tuyến tỉnh lộ 133, 127 đã được san gạt và thông tuyến.
Do mưa lớn kéo dài suốt 2 ngày nay, nước đã tích trữ trong đất nên dễ xuất hiện sạt lở và trơn trượt trên các tuyến đường.
Người điều khiển phương tiện khi lưu thông trên các tuyến đường, nhất là các tuyến đường đeo dốc, cần đề cao cảnh giác để bảo đảm an toàn tính mạng.